Thưa quý vị, mở đầu là thông tin cập nhật về vụ án đôi tình nhân dàn cảnh giết chồng.
Từng gây xôn xao dư luận trên địa bàn huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Xảy ra vào tháng 3 năm hai nghìn.
Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Đào Thị Mình, 39 tuổi, trú tại huyện Ea Súp.
Và Lý Văn Quân, 48 tuổi, trú tại huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc.
Cùng về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, Mình và ông Lý Văn Nó sinh năm 1974 là vợ chồng.
Trong quá trình sinh sống do mình có quan hệ tình ái với Quân.
Nên hai vợ chồng thường phát sinh mâu thuẫn.
Minh và Quân đã bàn nhau tìm cơ hội giết ông Nó nhằm tìm tự do quan hệ.
Sáng ngày 6 tháng 3, hai vợ chồng ông Nó nảy sinh mâu thuẫn.
Mình bị ông nó hành hung nên đã gọi điện cho Quân.
Nói rằng sẽ chở ông nó đến khu vực dãy điều ở xã Cư Mơ Lan để đánh.
Thì ông Quân đồng ý.
Tới điểm hẹn, Quân đã phục sẵn chờ ra tay với nạn nhân.
Khi ông nó bỏ chạy bị vấp ngã thì Quân ngồi đè lên ngực rồi dùng tay bóp cổ.
Còn mình dùng cục đá đập liên tiếp khiến cho nạn nhân tử vong.
Sau đó cặp tình nhân khiêng thi thể gian cảnh nạn nhân treo cổ tự tử.
Đồng thời cướp một điện thoại và 2 triệu đồng.
Đến ngày 12 tháng 3, người dân phát hiện tử thi của ông Nó trong tình trạng phân hủy.
Nên trình báo cơ quan công an.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Văn Quân tử hình về tội giết người.
Bốn năm tù về tội cướp tài sản.
Đồng tổng hợp hình phạt là tử hình.
Tuyên phạt bị cáo Đào Thị Mình chung thân về tội giết người.
Bốn năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt là chung thân.
Còn liên quan tới hành vi chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bị can Vương Thị Hiền.
Sinh năm 1992, quê ở Thanh Hóa để điều tra làm rõ.
Theo điều tra, Vương Thị Hiền là kế toán trưởng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển bất động sản Farmland.
Có địa chỉ tại phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tháng 5 năm 2020, bị can Hiền được công ty Houseland thỏa thuận.
Và giao cho việc môi giới tìm kiếm khách hàng nhận chuyển nhượng bất động sản.
Thông qua việc môi giới, bị can Hiền đã dùng thủ đoạn.
Gian dối để ông Nguyễn Văn Dương trú tại thành phố Hồ Chí Minh tin tưởng.
Chuyển tiền mua ba lô đất thuộc dự án khu dân cư Thuận Phát Len.
Hiền đã không cho ông Dương gặp và nộp tiền trực tiếp cho chủ đầu tư.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Sau đó, bị can Hiền đã tự ý sử dụng pháp nhân công ty Farmland.
Để ký giấy biên nhận đặt cọc và thu của ông Dương.
Số tiền là 1 tỷ 236 triệu đồng nhưng chỉ bàn giao cho chủ đầu tư 744 triệu đồng.
Để đối phó với chủ đầu tư là công ty Nam Thuận Phát.
Bị can Hiền viết đơn xin trình bày hoàn cảnh khó khăn rồi giả chữ ký của ông Dương.
Nhằm che giấu hành vi chiếm đoạt số tiền 492 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định, lực lượng công an vừa phát hiện và bắt quả tang 12 khách hát.
Trong quán karaoke đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Roni Nguyễn.
Tại xã Nhân Lý, thành phố Quy Nhơn.
Tổ công tác đã phát hiện tại hai phòng hát karaoke có 12 khách gồm 9 nam, 3 nữ.
Có biểu hiện phê ma túy. Qua test nhanh, cả hai khách đều dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng còn thu giữ hai đĩa xứ có chất chứa ma túy.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Đặng Ông Lai sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Nậm Dạng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối tượng này là mắt xích quan trọng trong đường dây chuyên tổ chức.
Cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8 năm 2022, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với công an thành phố Lào Cai đã phát hiện một số đối tượng điều khiển.
Xe ô tô có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Tại xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Quá trình kiểm tra, các đối tượng đã điều khiển xe bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được các đối tượng.
Tại địa phận xã An Thịnh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép, đồng thời khởi tố ba bị can.
Cùng với đồng phạm về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Mở rộng vụ án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Tiếp tục khởi tố hai bị can cùng với đồng phạm về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Cơ quan an ninh điều tra đã xác định đối tượng Đặng Ông Lai.
Có mắt là mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tuy nhiên, Lai đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 13 tháng 9, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Phát hiện địa điểm lẩn trốn, đồng thời yêu cầu đối tượng đến cơ quan điều tra làm việc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Về công tác đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Xử lý vi phạm về xuất nhập cảnh cho lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Hội nghị tập huấn lần này nhằm phổ biến cập nhật các quy định của pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đồng thời nâng cao nhận thức, kiến thức cho lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trên toàn quốc.
Trong việc thực hiện các mặt công tác, đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Xử lý vi phạm về xuất nhập cảnh, điều tra khởi tố vụ án hình sự.
Tiếp nhận giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Hội nghị sẽ là diễn đàn quan trọng để các địa phương chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh ngăn chặn các vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xuất nhập cảnh nói chung.
Trong điều tra khởi tố vụ án hình sự, xử lý vi phạm về xuất nhập cảnh nói riêng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk đang tích cực điều tra, làm rõ vụ việc.
Một hộ dân ở thôn Iaga, xã Cư Cờ Lông bị kẻ gian chặt phá hàng chục cây sầu riêng và hồ tiêu.
Gây thiệt hại nặng nề.
Trước đó sáng ngày 3 tháng 9 vừa qua, anh Vũ Văn Tuân, chú xã Cư Clông lên dãy.
Thì phát hiện nhiều trụ tiêu đang cho thu hoạch năm thứ năm héo rũ, rụng nhiều trái.
Qua kiểm tra phát hiện đã bị kẻ xấu cắt ngang gốc.
Tiếp tục kiểm tra, anh Tuân phát hiện hàng chục cây sầu riêng 8 năm tuổi cũng bị kẻ gian ken gốc.
Qua kiểm tra, có 40 trụ tiêu và 22 cây sầu riêng đã bị phá hoại, thiệt hại khoảng 260 triệu đồng.
Hiện 40 trụ tiêu không thể cứu sống được.
Riêng 22 cây sầu riêng, anh Tuân đã mua nhiều loại thuốc bôi lên vết chặt để cứu sống.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Cư Cờ Long đã đến hiện trường lập biên bản.
Đồng thời báo cáo vụ việc lên công an huyện Crong Năng để tiếp tục.
Lực lượng điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ việc trên.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ ba phương tiện ghe gỗ để xác minh.
Làm rõ hành vi khai thác, vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát môi trường và cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tp Biên Hòa đã phát hiện hai ghe gỗ có gắn hệ thống bơm hút cát công suất lớn.
Đang thực hiện hành vi bơm hút cát trái phép.
Lên một ghe tải do ông Lê Anh Tuấn, tỉnh Long An điều khiển.
Trên ghe có chứa khoảng 5 mét khối cát ở đoạn sông Đồng Nai, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Khi bị phát hiện, các đối tượng trên hai ghe bơm hút cát đã điều khiển ghe tháo chạy.
Nhấn chìm ghe rồi nhảy sông tẩu thoát.
Lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt cả hai phương tiện nói trên để điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, chiêu trò lừa đảo bán hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Thông qua các hội thảo giới thiệu sản phẩm.
Không mới, nhưng vẫn còn không ít người dân tại các vùng quê trở thành nạn nhân.
Bức xúc hơn là các đối tượng thường nhằm vào nhóm người cao tuổi, phụ nữ để lừa đảo.
Gây bức xúc trong dư luận, ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hưng Yên.
Với vỏ bọc giới thiệu sản phẩm kèm theo tặng quà khuyến mại.
Thời gian qua trên địa bàn xã Tam Đa, huyện Phù Cừ xuất hiện nhóm đối tượng.
Dụ dỗ người dân mua hàng đồ gia dụng, thực phẩm chức năng với giá thành cao gấp 5 đến 7 lần.
Để tạo sự tin tưởng và kích thích người dân mua hàng.
Các đối tượng tặng kèm theo các sản phẩm có giá thành rẻ như dầu ăn, muối, nước mắm.
Sau đó rụ rỗ người dân cọc tiền mua hàng với lời hứa.
Chỉ cần tham gia chương trình đến cuối buổi sẽ được hoàn lại tiền và tặng luôn đồ đã mua.
Đã có rất nhiều người dân đặt cọc tiền, người ít thì từ 2 đến 3 triệu đồng.
Người nhiều thì gần chục triệu đồng.
Nhưng sau đó các đối tượng đã cầm tiền cọc bỏ đi.
Còn người dân không muốn mất tiền thì phải mua những món đồ với mức giá trên trời.
Khi người ta phát xong quà cho mình.
Thì có người hỏi là ôi thôi chết rồi, người ta lấy hết phiếu rồi.
Thì tiền người ta lấy rồi thì làm sao người ta giả lại mình tiền.
Thì cứ nhốn nháo hỏi nhau thế thì người cứ giở đồ ra xem, người thì.
Thì cái người dẫn chương trình người ta nói là bà con ta tạm nghỉ 5 phút để giữ lấy đồ.
Thế thì bà con ta cứ lúi húi vào để xem đồ mới giữ đồ thôi.
Là cái chú dẫn chương trình ấy lên xe cái là mất luôn.
Các sản phẩm được bán tại hội thảo.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không niêm yết giá, chất lượng không đảm bảo.
nhưng lại được các đối tượng quảng cáo có nhiều chức năng và công nghệ tiên tiến.
Như chiếc nồi cơm điện trên tay tôi hiện đang được bán tại cửa hàng với giá 700.
Nhưng lại bị các đối tượng bán cho người dân với giá 4 triệu 100 nghìn đồng.
Thủ đoạn của nó rất là tinh vi, có đủ căn cứ.
Lý về thứ nhất là các giấy tờ liên quan của đơn vị.
Cấp phép. Thế về thì làm việc thì Ủy ban xã đã thống nhất là không được bán hàng.
Các đối tượng này về bán tuyên truyền đối với các cụ từ 50, 60 tuổi trở lên.
Nhưng mà qua cái vụ này thì Đảng ủy, Ủy ban xã họp cũng rút kinh nghiệm.
Chỉ đạo các đồng chí chuyên môn cũng như là khối ủy ban là chúng ta cần phải có cái chỉ đạo sâu sát hơn.
Qua xác minh ban đầu, lực lượng công an xác định các công ty doanh nghiệp hoặc các nhóm đối tượng giả danh như đã nêu trên thường từ các địa phương khác như Hà Nội, Vĩnh Phúc, Hải Dương và các tỉnh lân cận.
Mục tiêu mà các đối tượng nhắm tới thường là những người cao tuổi, phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Thực tế cho thấy đã có nhiều bài học đắt giá nhưng vẫn còn nhiều người sập bẫy trước những chiêu trò thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Công an huyện Phù Cừ cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện ban hành các văn bản để chỉ đạo.
Các ban ngành, các xã, thị trấn trên địa bàn huyện quản lý chặt chẽ.
Và công an huyện cũng đã chỉ đạo công an xã, thị trấn để nắm tình hình, phát hiện những cái hành vi và cũng đã tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh của huyện, của xã về các cái tình trạng trên.
Qua công tác tuyên truyền thì đến nay hiện tượng trên đã không còn xảy ra trên địa bàn của huyện nữa.
Để ngăn chặn tình trạng này, thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần tăng cường quản lý nhà nước.
Kiểm soát các hoạt động của công ty doanh nghiệp về địa phương tổ chức hội thảo, quảng cáo, tiếp thị sản phẩm.
Và hơn hết, mỗi một người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.